Liên quan đến vụ nhóm giang hồ bao vây xe chở công an, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt thêm nghi can tên Tuấn, thường gọi là Tuấn Nhóc, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
liên quan đến vụ nhóm giang hồ bao vây xe chở công an hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tp biên hòa tỉnh đồng nai đã bắt thêm nghi can tên tuấn thường gọi là tuấn thường gọi là tuấn thường gọi là tuấn
liên quan đến vụ nhóm giang hồ bao vây xe chở công an hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tp biên hòa tỉnh đồng nai đã bắt thêm nghi can tên tuấn thường gọi là tuấn thường gọi là tuấn

Biết đã bị mẹ và bạn gái của mẹ đánh nhiều lần bằng cây sắt và cán chổi. Hiện cơ quan công an đã mời mẹ cháu bé và đối tượng liên quan để lấy lời khai, điều tra nguyên nhân và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Công Tài, trú tại bản Piếng Mòi, xã Quế Sơn.